Mặc dù mưa lũ đã đi qua được hơn 10 ngày, nhưng hiện nay tỉnh Quảng Ninh vẫn đang phải khẩn trương khắc phục hậu quả của mưa lũ, nhất là vấn đề về ô nhiễm môi trường từ các bãi thải than của các đơn vị sản xuất trên địa bàn.
Ghi nhận sau của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Sống dưới chân bãi thải than của công ty than Mông Dương hơn 30 năm nay, gia đình chị Nguyễn Thị Nga hàng ngày phải đối mặt với nguồn nước sinh hoạt có màu đen đặc lẫn bùn đất.
Đây chính là nguyên nhân dễ hiểu dẫn đến việc chồng chị Nga bị ung thư phổi mới mất cách đây được hơn 100 ngày.
Đợt mưa lũ vừa qua thì gia đình chúng tôi là rất là bị ảnh hưởng của cái bãi thải than của công ty cổ phần than Mông Dương.
Bây giờ là nhà tôi là bị ngập toàn bộ.
Nghĩa là toàn bộ bùn vào trong nhà là tầm 1,5 mét.
Tất cả các đồ vật dụng trong gia đình là hỏng hết.
Và cái đường nước nhà tôi là bây giờ là riêng giếng với lại cái bể nước mưa nhà tôi là hỏng hoàn toàn.
Và đây là ngôi nhà của anh Lưu Khánh Thọ.
Cũng dưới chân bãi thải này, cơn mưa lũ vừa qua đã làm hàng tấn thải than từ trên cao trôi xuống.
Làm mọi đồ đạc như bàn ghế, giường tủ, xe máy bị chìm sâu trong lớp bùn đất dày chừng hơn 1 mét.
Khiến ngôi nhà của anh Thọ giống như một ngôi nhà hoang dưới chân núi. Những năm sống đã lâu rồi, nhưng cuộc sống càng ngày nó càng như thế này, nó trở nên phức tạp, rồi cái môi trường và đây, rồi bãi thải, tất cả mọi cái nó có thể là gây tai họa bất cứ lúc nào đến những người.
Thực tế hiện nay, sau cơn lũ, các bãi thải than đã bị tràn bùn thải xuống các khu dân cư.
Đe dọa an toàn tính mạng tài sản của hàng trăm hộ dân sống cạnh các chân bãi thải.
Hầu hết các bãi thải của các mỏ khai thác lộ thiên có.
Nhiều bãi thải như Cao Sơn, Khe Re có xu hướng mở rộng tiến về khu dân cư.
Cũng như các bãi thải mới hình thành tại Mạo Khê, Đông Triều.
Theo cách tính của ngành than, trong quá trình sản xuất.
Mỗi năm gần 20 công ty than thải ra môi trường hàng trăm triệu mét khối nước không qua xử lý.
Đây được coi là mối nguy hiểm về ô nhiễm môi trường.
Nguy cơ sạt lở xuống các khu dân cư sống chung quanh khu vực chân các bãi thải.
Luôn là mối họa rình rập có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Muốn giảm thiểu được môi trường do bãi thải gây ra thì trước tiên là những cái bãi thải này là phải đổ thải.
Làm sao như thế là có sự suy tính xa và đồng bộ với các cái giải pháp.
Để làm sao như thế là không ảnh hưởng gì đến khu vực sản xuất của công ty.
Bên cạnh việc xử lý ô nhiễm môi trường như ông Cảnh vừa nêu.
Về lâu dài cũng cần tính đến các biện pháp quy hoạch bãi thải than.
Trong thời gian sớm nhất.
Để khắc phục tình trạng này thì chắc chắn là phải xem lại về vấn đề quy hoạch và kỹ thuật.
Trong vấn đề khai thác, đặc biệt là đổ thải.
Và cái hệ thống an toàn các cái bãi thải chứa và các cái bãi than thì tôi nghĩ là phải đánh giá lại.
Và với một cách hết sức là nghiêm túc và thực sự là bài bản và với một cái tầm nhìn nó dài hơn.
Trước hậu quả hàng trăm, hàng nghìn ngôi nhà cũng như sức khỏe người dân.
Trên địa bàn huyện Mông Dương, Quảng Ninh.
Rơi vào tình cảnh như trên là hồi chuông cảnh báo về vấn đề quy hoạch xử lý chất thải khoáng sản.
Sau khai thác trên địa bàn cả nước.
Các cơ quan ban ngành cần có biện pháp kịp thời để xử lý ngăn chặn vấn đề ô nhiễm.
Ở các bãi thải than và các mỏ khoáng sản để tránh những hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.